Sáng nay 6 tháng 11, Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử phúc thẩm vụ án Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát thành phố Đà Nẵng, đang cư trú tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh vì tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Phiên tòa tiếp tục được giữ kín do thẩm phán phiên tòa là ông Nguyễn Văn Tuấn, Phó Chánh tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án Nhân dân tp hcm làm chủ tọa.
Khoảng gần 8 giờ sáng cùng ngày, Nguyễn Hữu Linh đến tòa cùng luật sư của mình bằng ô tô cá nhân.
Sau khi thẩm vấn, tranh luận kín, Hội đồng xét xử Tòa gia đình và người chưa thành niên.
Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên án công khai vụ án dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Đối với bị cáo Nguyễn Hữu Linh, 61 tuổi, nguyên Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng.
Theo đó, tòa phúc thẩm không chấp nhận toàn bộ kháng cáo của bị cáo Linh.
Tuyên y án sơ thẩm 18 tháng tù đối với bị cáo.